Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật đối với ông Mai Hùng Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương và ông Nguyễn Lộc Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Mai Hùng Dũng và ông Nguyễn Lộc Hà do đã có những vi phạm, khuyết điểm trong công tác và đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật về Đảng.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, tại kỳ họp lần thứ 23, Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương đã vi phạm quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, để Ủy ban Nhân dân tỉnh và một số tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong đấu thầu, mua sắm sinh phẩm, hóa chất, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Do đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định khiển trách Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương nhiệm kỳ.
Và ông Mai Hùng Dũng, ông Nguyễn Lộc Hà.